Đầu tư thì luôn luôn muốn khai thác, mong muốn có ngay tiền tươi thóc thật. Và đó chính là cái yếu tố tôi nghĩ là phá di sản nhanh nhất. Bởi vì là di sản nó là tài sản của cộng đồng muôn đời và sẽ phải để lại muôn đời. Bây giờ nếu như anh chỉ chăm chăm khai thác giống như khai thác tài nguyên khoáng sản, với một cái tư duy như vậy thì tôi nói thật là không.
Có cách gì mà giữ được nếu như từ chính quyền đã có những quan điểm hoặc là đã để cho những cái phương thức khai thác di sản kiểu đấy. Tôi đồng tình hoàn toàn với tiến sĩ Nguyễn Thị Hậu, công tác quản lý đang bị buông lỏng. Cho nên là theo luật định ấy, chúng ta có rất nhiều những cái quy định về pháp lý.
Nào là như là luật di sản năm 2001, lại căn cứ vào đó là chúng ta lại bổ sung sửa chữa năm 2009.
Thế rồi thì chính phủ đã ra những cái nghị định chuyên đề, ví dụ như là quản lý các di sản thế giới ở Việt Nam.
Tuy nhiên, những cái quy định pháp lý này đang bị người ta không thực hiện.
Mà vai trò quản lý trách nhiệm của những người đứng đầu là đứng đầu ở các cái ủy ban nhân dân các địa phương ấy dường như là bị buông lỏng.
Hiện nay chúng ta đang xây dựng một cái chính phủ kiến tạo, thực thi tất cả những hiệu quả hoạt động.
Ở trong nhiều lĩnh vực, kể cả phát triển kinh tế và phát triển văn hóa.
Chứ không thể nào mà như là chỉ tập trung vào kinh tế mà quên đi cái việc bảo vệ các di sản.
Hết sức là quý giá của ông cha ta.
Công trình không phép xây dựng ở vùng lõi Tràng An đang là câu chuyện nóng, thu hút sự quan tâm của dư luận.
Hiện tại công trình này đang được yêu cầu tháo dỡ khẩn cấp dưới sự giám sát.
Thanh tra của Ủy ban Nhân dân tỉnh và thanh tra của Sở Văn hóa Du lịch, quản lý nhà nước.
Vì theo luật di sản văn hóa có quy định rõ bên nào làm ra thì bên đó phải chịu trách nhiệm.

Đồng thời đơn vị thi công phải di rời tất cả các thứ và trả lại gần như nguyên vẹn hiện trạng cũ.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, để khu di tích Tràng An trở lại trạng thái ban đầu một cách hoàn toàn là điều không thể.
Có quan điểm cho rằng là mặc dù là chúng ta có xử lý được trách nhiệm của người đứng đầu tháo dỡ cái công trình xâm phạm đó.
Thì có lẽ là cũng có nhiều công trình chúng ta không thể lấy lại được nguyên trạng như cũ nữa.
Và phải chăng thì đó chính là câu chuyện đau lòng mà các nhà bảo tồn di tích.
Đang cần phải quan tâm vấn đề này ạ?
Đối với các công trình mà vi phạm ở trong phạm vi của di tích và di sản.
Tôi thấy một hiện tượng đấy là luôn luôn đặt cơ quan quản lý và cộng đồng trước sự đã rồi.
Đấy là một cái tâm lý rất là dở và nó làm cho người ta nhờn thuốc nếu như không xử lý ngay một trường hợp đầu tiên.
Chính vì mình là không xử lý rốt ráo trường hợp đầu tiên dẫn đến trường hợp này.
Thứ hai nữa là công trình xây dựng hay là trùng tu các di tích vẫn được coi là một dự án.
Và người ta coi đó là một công trình xây dựng bình thường, dân dụng.
Dự án của di tích nó khác hẳn, nó có những cái nghiêm ngặt về khoa học, nó có nghiêm ngặt về giá trị.
Dường như là địa phương vẫn coi đấy chỉ là một cái dự án xây dựng bình thường bên A bên B.
Cho nên là luôn luôn đặt ra một cái trường hợp là người ta lỡ rồi bây giờ phải thế nào.
Thì tôi rất đồng ý là anh đã lỡ sai thì anh phải sửa sai.
Và toàn bộ kinh phí đó, kể cả kinh phí thuê chuyên gia để tháo dỡ, cái đơn vị sai phạm phải chịu trách nhiệm.
Những vấn đề vi phạm đó chúng ta không xử lý triệt để thì sẽ dẫn tới những hệ lụy hết sức là nguy hiểm.
Tuy nhiên thì không ít chuyên gia nhận định rằng là dù là chúng ta có những công ty chuyên tháo rỡ.
Và kèm theo đó là hội đồng bao gồm các chuyên gia về di sản và nhà cố vấn địa chất khoáng sản.
Các kiến trúc sư dù có chuyên nghiệp đến mấy hay không thì cái vấn đề khôi phục lại di sản cũng là cả một công việc hết sức là nặng nề.
Tốt nhất ấy, không nên để tình trạng nó xảy ra để phải tháo dỡ.
Chính vì thế cho nên cần phải xử lý thật nghiêm những cái việc xâm phạm di tích.
Phải coi những cái vụ việc như là Tràng An, như là ở núi Sam của An Giang.
Phải khởi tố cái vụ án hình sự để mà như là lập nghiêm các nước trong lĩnh vực di sản văn hóa.
Nếu không xử nghiêm góc độ từ góc độ kinh tế đến góc độ về mặt tinh thần.
Tức là anh đã làm tổn hại đến một cái giá trị của dân tộc thì sẽ không bao giờ chấm dứt được tình trạng này.
Câu chuyện mà dư luận đặc biệt.
Quan tâm trong năm 2017, chắc là hẳn hai vị vẫn còn nhớ.
Đó là liên quan đến ba ngọn núi ở Vịnh Hạ Long bị tàn phá do khai thác đá đấy ạ.
Thì giới chức quản lý của doanh nghiệp và chính quyền Quảng Ninh.
Thì vẫn để tình trạng này diễn ra trong nhiều năm.
Đó là câu chuyện mà phạt cho tồn tại như là giáo sư vừa nói đấy.
Thậm chí còn nói rằng là không biết là việc phá núi nằm trong vùng đệm.
Đây là một bài học cho thấy là giữ gìn di sản phụ thuộc vào tầm nhìn của người lãnh đạo.
Có phải không ạ?
Việc bảo vệ cái khu vực di sản thế giới Hạ Long.
Nó đã và đang đứng trước những cái sự vi phạm hết sức to lớn.
Trong cái khi mà UNESCO thường xuyên là yêu cầu phải báo cáo.
Cái tình trạng là lấn biển trên bờ vịnh.
Cái tình trạng là khai thác đá ở trên các ngọn núi.
Nhưng mà ở Vịnh Hạ Long.
Cái chính quyền tỉnh Quảng Ninh ấy là như là chưa có những biện pháp hữu hiệu.
Để mà ngăn chặn cái tình trạng này.
Và trong những năm vừa rồi thì liên tục UNESCO người ta có những cái nhắc nhở.
Thế và tôi lại thấy rằng là có một cái cơ quan quản lý nhà nước.
Là trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh.
đó là ban quản lý vịnh hạ long được thành lập từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
1994. Nhưng mà đến những năm gần đây thì đưa nó về trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nhưng mà rồi thì lại đưa về trực thuộc Ủy ban nhân dân thành phố như là một cấp phòng.
Thế vì vậy cho nên cái hiệu quả quản lý nhà nước.
Đối với di sản thế giới Hạ Long là nó không cao.
Việc thứ hai nữa là như là.
Trước áp lực về kinh tế, sự thay đổi của Quảng Ninh.
Khiến cho là Vịnh Hạ Long đã và đang bị xâm hại nghiêm trọng.
Nói chung ấy là tất cả những cái ý kiến đấy chỉ là ngụy biện.
Cho cái việc quản lý Vịnh Hạ Long chưa được tôn trọng.
Và chưa có những cái giải pháp hữu hiệu.
Năm 2009 là một dấu mốc quan trọng đối với người dân Dresden, Liên bang Đức.
Thung lũng Elbe.
Như cổ tích của thành phố này.
Đã chính thức bị UNESCO tước danh hiệu di sản văn hóa thế giới.
Thung lũng Elbe.
Đẹp như cổ tích của thành phố này.
Đã chính thức bị UNESCO tước danh hiệu di sản văn hóa thế giới.
Điều này chỉ xảy ra vỏn vẹn 5 năm sau khi thung lũng Trung Âu này tưng bừng đón nhận danh hiệu.
Nguyên do chỉ bởi một cây cầu bốn làn đường được xây dựng ngang qua con sông ở thung lũng.
Công trình được cho là gây tác động nghiêm trọng tới sự toàn vẹn của di sản.
Không còn xứng với danh hiệu di sản thế giới.
Ngay khi chính quyền địa phương có ý định xây dựng cây cầu.
Đại diện UNESCO đã đưa ra lời cảnh báo.
Trước đó 2 năm.
Khu bảo tồn Arabian Ostrich của Oman cũng bị tước danh hiệu.
Khi để tình trạng săn bắn trộm diễn ra tràn lan và nạn ô nhiễm môi trường.
Khiến các loài vật quý hiếm ở đây suy giảm mạnh.
Còn thành phố lịch sử Sevilla ở miền Nam Tây Ban Nha nổi tiếng với nhà thờ lớn và những con đường quét vôi trắng.
Nhưng nó đang đứng trước nguy cơ.
Bị tước danh hiệu di sản thế giới do xây một tòa nhà chọc trời cao 41 tầng ngay giữa trung tâm. Chúng ta không chỉ thấy là Vịnh Hạ Long mà còn rất nhiều di sản trên đất nước chúng ta đang hàng ngày hàng giờ bị xâm phạm, và câu chuyện cũng rất là đáng tiếc, đó chính là Tràng An, đúng không ạ? Một di sản đã được UNESCO công nhận rồi và không chỉ chịu cái sự quản lý của Việt Nam.
Mà còn của những công ước của quốc tế nữa. Thế khi mà những di sản này bị vi phạm thì rõ ràng là UNESCO sẽ phải xem xét lại về những tiêu chí.
Bởi vì khi được công nhận không phải là công nhận mãi mãi đúng không ạ? Còn phụ thuộc vào chính chúng ta.
Nếu như chúng ta, bản thân chúng ta không yêu quý và không tôn trọng cái giá trị di sản của chúng ta.
Thì không nên trông chờ người khác sẽ tôn trọng văn hóa của mình.
Cái việc UNESCO nếu như trong một trường hợp nào đấy mà phải rút danh hiệu của một di tích của chúng ta.
Thì nó còn có nguy hại là sau này khi chúng ta đưa hồ sơ những di tích khác vô cùng khó khăn.
Tôi hoàn toàn tán đồng là bởi vì thế này.
Cho đến nay thì chúng ta đã có gần 1.100 cái di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới.
Được công nhận ở trên địa bàn của 167 quốc gia.
Tuy nhiên một trong những định đề quan trọng là các di sản này không chỉ là những cái di sản tiêu biểu của một quốc gia.
Mà nó lại còn là di sản chung của nhân loại.
Thế vì vậy cho nên là cái quốc gia ấy là nó chỉ làm nhiệm vụ là thay mặt cho cộng đồng thế giới.
Quản lý, bảo vệ những di sản này.
Thế bây giờ mà không quản lý bảo vệ tốt ấy thì người ta phải đưa ra khỏi danh sách này là cái.
Nên là đương nhiên đến bây giờ cái việc mà xâm hại trắng trợn ở khu di sản Tràng An.
Đang là một cái hồi chuông báo động hết sức là nặng cho cái việc quản lý cái khu di sản Tràng An này.
Và nếu như mà chúng ta không có cái việc mà xử lý thỏa đáng.
Thì UNESCO chắc chắn trong tương lai.
Cũng sẽ không còn ở trong di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới nữa.
Nên chăng là đã đến lúc là phải có những quy định chặt chẽ hơn.
Và quy định rõ hơn trách nhiệm và nghĩa vụ của việc quản lý phân cấp phân quyền đối với các di sản di tích ạ?
Trong những cái nội dung của luật di sản văn hóa năm 2001 và được bổ sung sửa chữa năm 2000.
Thế rồi thì trong cái nghị định số 98 của chính phủ quy định một số điều của luật di sản văn hóa.
Rồi thì nghị định số 199 của Thủ tướng Chính phủ vừa mới ký năm 2015.
Về vấn đề quản lý các di sản thế giới ở Việt Nam thì đã có quy định rất rõ trách nhiệm.
Chúng ta đã có những quy định cụ thể về pháp luật rồi, nhưng mà cái việc thực hiện ấy là chưa tốt.
Vấn đề bảo tồn di sản di tích đang bị xâm hại quả thực là một trách nhiệm vô cùng là lớn lao.
Không chỉ là đối với các nhà quản lý mà còn đối với cả một cộng đồng.
Và để nâng cao được ý thức của người dân.
Thì đó là trách nhiệm của toàn xã hội và đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu.
Những người đang được gọi là phân cấp phân quyền quản lý bảo tồn những di tích đó của chúng ta.
Và chúng ta hy vọng rằng là thực trạng xâm phạm di tích di sản trong thời gian tới đây sẽ không còn diễn ra.
Sẽ không phải chứng kiến những cái thực trạng hết sức là đau lòng như vậy nữa.
Xin được cảm ơn ý kiến của hai vị khách mời đã tham dự trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay của chúng tôi.
Và kính thưa quý vị, chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này của chúng tôi cũng xin được tạm dừng tại đây.